Những chiêu trò lừa đảo liên quan đến mua bán sang nhượng căn hộ trung cư, đất nền dự án.
Đã được cảnh báo liên tục trong thời gian qua.
Và mới đây tại quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh lại một vụ việc nữa xảy ra.
Khi mà chủ đầu tư bị người dân tố cáo là đã chiếm dụng trái phép hàng trăm tỷ đồng.
Đây là những khách hàng đã mua căn hộ thuộc tòa nhà La Bonita ở đường Nguyễn Gia Trí, quận Bình Thạnh.
Họ đến để đòi lại quyền lợi và yêu cầu chủ đầu tư là công ty trách nhiệm hữu hạn bất động sản Nam Thị.
Giải thích rõ hành vi chiếm dụng tài sản khi một căn hộ bị mua bán, sang nhượng cho nhiều người.
Năm 2015, ông Trần Hoàng Giang đã mua một căn hộ tại tầng 9.
Sau đó phát hiện có thêm một người cùng đứng tên căn hộ này.
Ông đã ủy quyền cho chủ đầu tư sang nhượng lại căn hộ để thu hồi vốn.
Tuy nhiên, đến nay căn hộ đã bán nhưng chủ đầu tư đã trốn tránh nghĩa vụ trả.
Nợ. Đây tôi thấy ở đây lừa đảo rõ ràng, tại vì tôi ủy quyền cho bà Trinh bán mà bà Trinh bán rồi người ta rồi, bà Trinh chiếm đoạt số.
Tiền của tôi thì đây là dấu hiệu lừa đảo chứ không phải là dân sự. Tôi cảm thấy bức xúc tại đồng tiền nó mất của tôi mà bà Trinh Bích chiếm.
Bức xúc, to tiếng cũng dễ hiểu khi chính những người này đã bị công ty Nam Thị.
Chiếm dụng trái phép hàng trăm tỷ đồng từ nhiều năm nay.
Trước những tố cáo của khách hàng, chủ đầu tư đã tự ý thay đổi mã căn hộ.
Cải tạo trái phép số tầng lầu để dễ bề mua bán căn hộ cho nhiều người khác.
Cũng như làm thủ tục vay ngân hàng.
Và mới đây, chủ đầu tư công ty Nam Thị đã thực hiện động tác sang nhượng 100% cổ phần.
Cho công ty khác sở hữu tòa nhà La Bonita khiến những người có quyền lợi bị xâm phạm thêm bất an.
Nếu như mà bên chủ đầu tư cũ mà họ làm sai thì họ sẽ chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Còn chúng tôi là bên đơn vị là tiếp nhận các cổ phần cũ thì chúng tôi đang.
Rà soát lại các hồ sơ.
Hình thành từ năm 2014 đến nay, tòa nhà La Bonita liên tục vấp phải nhiều sai phạm.
Về giấy phép xây dựng, về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Chủ đầu tư thì bị dân cư tố cáo hành vi làm ăn gian dối.
Có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản nhiều người.
Đơn thư kiến nghị tố cáo những việc làm trái pháp luật của công ty Nam Thị.
Đã liên tục được gửi đến các cơ quan chức năng.
Nhưng không hiểu vì sao, đến nay các cơ quan thẩm quyền vẫn chưa vào cuộc.
Tiếp nhận giải quyết dứt điểm vụ việc.
Trong khi đó, khi phóng viên các cơ quan báo chí tiếp cận vụ việc.
Thì liên tục bị những người của tòa nhà La Bonita cố tình cản trở.
Thậm chí có lời lẽ đe dọa.